Thời gian qua, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ trong tình hình mới. Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần phải đổi mới tư duy trong công tác hậu cần kỹ thuật.
Xuất phát từ yêu cầu công tác chiến đấu để chủ động đề xuất mua sắm các trang thiết bị phương tiện tiên tiến hiện đại.
Tranh thủ các nguồn lực, sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền và các nguồn lực khác để đầu tư mua sắm trang thiết bị phương tiện đảm bảo đồng bộ, đáp ứng tốt công tác chiến đấu.
Giá rút kinh nghiệm chương trình sơ duyệt khối diễu binh diễu hành của lực lượng công an nhân dân tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương đánh giá cao các đơn vị với tinh thần quyết tâm cao, nỗ lực luyện tập.
Triển khai các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cùng đoàn công tác của Bộ đã đến thăm, biểu dương và tặng quà các học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đang tham gia biểu diễn màn trống hội tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.